Công ty để khởi tạo camera đấy để cho camera hoạt động. Khi ký biên bản bàn giao và thanh toán thì bên em có hướng dẫn cho bị hại là đổi mật khẩu. Trong lúc trích xuất camera, em đã phát hiện được các hình ảnh nhạy cảm ở trên đó và em đã trích xuất về máy điện thoại. Còn đây là đối tượng Hoàng Đức Nhu, trú tại tỉnh Lào Cai, đối tượng chính trong đường dây chuyên mua bán thông tin tài khoản ngân hàng.
Có sự tiếp tay của nhiều nhân viên ngân hàng khắp cả nước.
Bị phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an thành phố.
Và công an quận Hải Châu phát hiện.
Thời điểm bị bắt, đối tượng đã thu thập, trao đổi, mua bán thông tin cá nhân của 212 tài khoản ngân hàng.
Trong quá trình em làm việc online là em bán sim thì em có tham gia các hội nhóm.
Do các admin group lập ra là để quảng bá những dịch vụ mà họ làm.
Thì em thấy họ đăng cái dịch vụ là tra soát thông tin cá nhân của những người chuyển khoản nhầm.
Để người ta liên hệ xin lại tiền.
Thì em thấy họ làm nhiều và kiếm được tiền.
Thì em cũng tìm hiểu và kết nối với họ để làm theo.
Thế là em xin làm cộng tác viên.
Rồi dần dần là em có những mối quan hệ với bên ngân hàng.
Thì em cũng nhờ họ làm.
Kiểu là họ check thông tin cá nhân của khách hàng gửi cho em.
Để em bán ạ.
Tài khoản ngân hàng không chính chủ đã và đang trở thành vũ khí lợi hại.
Để các đối tượng lừa đảo.
Chính vì thế, nhu cầu mua tài khoản ngân hàng.
Ngày càng có xu hướng tăng lên.
Kéo theo thị trường mua bán cho thuê tài khoản ngân hàng.
Ngày càng trở nên rầm rộ.
Cuối năm ngoái, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Đã đấu tranh triệt phá hai đường dây mua bán trái phép.
Hơn 30.000 tài khoản ngân hàng.
Ví điện tử.
Bắt quả tang 11 đối tượng đang thực hiện hành vi phạm tội.
Trên không gian mạng.

để xâm phục tài khoản ngân hàng
Vụ, 57 đối tượng sử dụng công nghệ cao để xâm phạm trật tự an toàn xã hội.
Có ba nhóm lừa đảo chính gồm giả mạo thương hiệu.
Chiếm đoạt tài khoản và các hình thức kết hợp khác.
24 hình thức lừa đảo nhằm vào.
Các nhóm đối tượng cụ thể như người già.
Sinh viên, người lao động. Khuyến cáo đến người dân, thứ nhất, người dân phải nâng cao cái nhận thức, vai trò tìm hiểu thường xuyên về cái công tác tuyên truyền của lực lượng công an nhân dân cũng như các lực lượng khác. Cái thứ hai, người dân không nên tin tưởng vào những món hời giá rẻ hoặc là những cái.
Những cái việc mà những quà tặng ở trên không gian mạng.
Những cái việc mà không phải từ công sức lao động của mình mà có được.
Một cách dễ dàng.
Cái thứ ba nữa là.
Người dân phải nâng cao bảo vệ bảo mật.
Các thông tin tài khoản cá nhân của mình.
Trong cái công tác đấu tranh phòng chống tội phạm công nghệ cao này.
Cũng là cái việc mình nhận thức của người dân rất là quan trọng.
Công tác bảo vệ thông tin.
Trước những thủ đoạn dẫn dụ.
Thông tin chưa kiểm chứng.
Người dân tuyệt đối không nghe theo.
Hay truy cập đăng nhập.
Khai báo bất cứ thông tin cá nhân nào cho người lạ.
Khi thấy có vấn đề bất thường hoặc nghi ngờ.
Cần liên hệ ngay với cơ quan công an nơi gần nhất.
Để được hỗ trợ giúp đỡ.
Ý thức cảnh giác của mỗi người dân.
Vẫn là yếu tố then chốt để bảo vệ an toàn.
Cho bản thân và tài sản của chính mình.
Thưa quý vị, tại Bình Định, Tòa án Nhân dân tỉnh.
Vừa mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử.
Và tuyên phạt bị cáo Trần Văn Bảo.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu
Trú tại huyện Phù Cát, mức án 10 năm tù giam.
Về tội giết người.
Trạng trong thời gian đi biển.
Bảo có sử dụng ma túy.
Sau đó đi làm thuê tại một cơ sở nuôi tôm.
Ở địa bàn huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định.
Đến ngày 25 tháng 7 năm 2000.
Bảo xuất hiện các biểu hiện bất thường.
Như mất ngủ, nói nhảm, khóc cười vô cớ.
Và không nhớ được công việc làm của mình.
Ngày 29 tháng 7 năm 2000.
Đồng nghiệp đưa Bảo về nhà để nghỉ ngơi, trị bệnh.
Đêm ngày 30 tháng 7.
Bị cáo Bảo cho rằng.
Mẹ là ác quỷ hiện hình.
Nên đã dùng tay.

Mình kéo ra ao cá sau nhà.
Dìm xuống nước dẫn đến chết ngạt.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua.
Vì nhẹ dạ cả tin, nghe theo lời lừa phỉnh.
Của các đối tượng phản động bên ngoài.
Một số người dân tộc thiểu số.
Trên địa bàn tỉnh Gia Lai.
Đã vượt biên trái phép sang Thái Lan.
Chưa thấy việc nhẹ, lương cao ở đâu.
Thế nhưng đã phải đối mặt với nhiều hệ lụy.
Và hiểm nguy luôn rình rập, đe dọa.
Câu chuyện về bốn người dân ở Chư Sê, Đức Cơ.
Vừa được hồi hương là một.
Minh chứng.
Bỏ buôn làng, gia đình vượt biên sang Thái Lan.
Sau khi nếm trải cuộc sống khổ cực.
Ở đất lạ quê người, họ đã tìm đường trở về quê hương.
Trong vòng tay bao dung của chính quyền và buôn làng.
Ngày 5 tháng 1 năm 2024.
Ba người đồng bào dân tộc thiểu số.
Ở làng Thong Nha, xã Bờ Ngon, huyện Chư Sê.
Là anh Giạp, anh Bin và anh Đinh Dớp.
Được chính quyền tạo điều kiện.
Trở về địa phương đoàn tụ với gia đình.
Chỉ vì tin theo những lời lừa phình.
Của một số đối tượng xấu trên mạng xã hội.
Vào khoảng tháng 3 năm hai nghìn.
Họ đã bán tài sản.
Bỏ vợ con, buôn làng.
Tìm đường vượt biên sang Thái Lan.
Tôi bán đất được 25 triệu đồng.
Vì xem trên YouTube thấy nói là bên Thái Lan.
Đi làm việc nhẹ mà nhiều tiền.
Tới đó được 2-3 ngày mới biết mình bị lừa.
Anh Giáp trốn đi.
Chị Hơ Bờ Dơm, vợ anh Giáp.
Phải gồng gánh nuôi hai con nhỏ.
Vì cuộc sống quá khó khăn.
Đứa lớn học lớp 3 buộc phải nghỉ học.
Ở nhà phụ mẹ.
Thương chồng nơi xa xứ.
Chị Hơ Bờ Dơm tiếp tục.
Bán đất được 25 triệu đồng.
Gửi tiền để anh Giáp tìm đường về.
Cũng như anh Giáp, ông Bin và anh Đinh Giớp.
Cũng bán tài sản.
Mỗi người đưa cho đối tượng dẫn đường.
Triệu đồng để làm lộ phí.
Thực tế cuộc sống tại Thái Lan.
Không như họ mong đợi, không có việc làm.
Trong khi tiền thuê trọ, ăn uống đắt đỏ.
Lúc nào cũng nơm nớp lo sợ.
Bị cảnh sát Thái Lan bắt giữ.
Vì hành vi nhập cư bất hợp pháp.
Theo lời kể của họ.
Đa phần những người đồng bào dân tộc thiểu số vượt biên.
Hiện đang lưu lạc tại Thái Lan.
Đều muốn trở về quê hương.
Nhưng vì không có tiền.
Nên đành gắng gượng qua ngày.
Công an xã đã tham mưu cho.
Lãnh đạo Đảng ủy, Ủy ban nhân dân xã.
Triển khai tổ công tác.
Xuống tuyên truyền vận động.
Nắm tình hình.
Dư luận của bà con nhân dân.
Đồng thời động viên.
Giúp đỡ những người này.
Ổn định cuộc sống.
Tập trung chăm lo.
Lao động sản xuất.
Để phát triển kinh tế gia đình.
Đã triển khai các biện pháp công tác.
Nắm tình hình trên không gian mạng.
Kịp thời phát hiện.
Những cái thông tin xấu độc.
Những cái hành vi mà lừa phỉnh bà con.
Vượt biên trái phép ra nước ngoài.
Trú tại làng Hrang.
Xã Gia Criêng, huyện Đức Cơ.
Cũng vừa trở về quê hương.
Sau những ngày tha phương.
Cuối tháng 10 năm 2000.
Mong muốn kiếm việc làm lương cao.
Và đi định cư ở nước thứ ba.
Quang liên lạc với đối tượng.
Phun Rô Lưu Vong ở Thái Lan.
Là Siêu Thoan qua mạng xã hội.
Chuyển khoản cho Thoan 27 triệu đồng.
Để được dẫn đường vượt biên sang Thái Lan.
Tuy nhiên khi sang được đất Thái.
Quang mới biết tất cả chỉ là trò lừa.
Thời gian tại Thái Lan.
Siu Thoan yêu cầu Rơ Lan Quang.
Nói xấu Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Để Thoan đăng YouTube.
Nhưng Quang từ chối và kiên quyết quay về Việt Nam.
Vợ Quang phải vay mượn gửi sang Thái Lan 19 triệu đồng.
Thì Quang mới có thể hồi hương.
Mình qua Thái Lan đấy, làm ăn theo mà Lư Siu Thoan nói là vào đó làm một ngày 600, 700 tiền Thái. Thực tế vào đó là không có việc làm gì cả. Đấy, họ chỉ từ đây là vào là họ chỉ lấy tiền xe, tiền hoa hồng của nó thôi. Thực tế vào đó không có việc gì làm. Đấy, mong bà con thấy cái Facebook Siu Thoan mà Lư đừng kết bạn chấp nhận, nó chỉ lừa thôi. Hành vi vượt biên không chỉ gây ly tán.
Thiệt hại về kinh tế.
Mà còn ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự.
Vẫn còn nhiều người không may mắn.
Được trở về quê hương như những trường hợp trên.
Ở đất khách quê người.
Họ vẫn ngày đêm trông ngóng.
Chờ ngày đoàn tụ với gia đình, buôn làng.
Do vậy, người dân cảnh giác.
Trước những lời rụ rỗ, lừa phỉnh.
Của các đối tượng xấu để tránh rơi vào.
Bẫy lừa vượt biên.
Tài xế gây tai nạn trên tuyến cao tốc.
La Sơn Túy Loan, thành phố Đà Nẵng.
Vừa bị công an huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Khởi tố, bắt tạm giam 4 tháng.
Điều tra về hành vi vi phạm quy định.
Về giao thông đường bộ gây hậu quả.
Người thương vong.
Đó là Phương Thanh Tùng.
Sinh năm 1988, quê Đắk Lắc.
Theo điều tra ban đầu vào khoảng.
1 giờ 30 phút ngày 23 tháng 1 vừa qua.
Xe khách loại 45 chỗ ngồi.
Biển kiểm soát 47B 01067.
Do Tùng điều khiển.
Chạy trên cao tốc La Sơn Túy Loan.
Theo hướng Nam Bắc.
Xe khách này chạy tuyến Đắk Lắk - Hải Dương.
Trên xe chở 22 người.
Hành khách, 3 nhân viên nhà xe.
đến km ba mươi sáu bốn trăm linh
36+400 thuộc xã Hòa Bắc, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Xe lao xuống vực sâu.
Hậu quả vụ tai nạn làm hai hành khách tử vong.
Nhiều người khác trên xe bị thương.
Qua điều tra, công an xác định.
Khi điều khiển xe xuống dốc ôm cua do trời mưa.
Đường trơn trượt nên Tùng đã.
Không làm chủ được tay lái.
Làm cho xe bị loạng choạng và chạm vào.
Toa luy bên trái đường, sau đó.
Lao xuống vực. Thưa quý vị.
Từ sáng cho đến trưa nay mùng 2 tháng 2.
Đường phố Hà Nội vẫn chìm trong những lớp.
Sương mù dày đặc gây khó khăn.
Cho các phương tiện tham gia giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã có mặt.
Tại các tuyến đường và nút giao cắt.
Có lượng sương mù dày đặc để điều tiết phương tiện.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại các tuyến đường đầu.
Cửa ngõ vào Hà Nội, sương mù bao phủ.
Người điều khiển phương tiện chỉ quan sát.
Được trước mình vài chục mét.
Tất cả các phương tiện phải bật đèn cảnh báo.
Và đèn phá xương để phòng nguy hiểm.
Sương mù dày đặc.
Tầm nhìn của hạn chế.
Đối với người điều khiển phương tiện.
Rất là dễ gây nguy hiểm và va chạm.
Cho người tham gia giao thông.
Chúng tôi cũng đã chủ động.
Đứng tại các chốt ngã tư.
Cũng như là tuần tra trên tuyến.
Phân luồng cũng như là có những tín hiệu.
Để người điều khiển phương tiện.
Để biết được đảm bảo an toàn hơn.
Cho người tham gia giao thông.
Trong khi đó, các phương tiện lưu thông.
Ở ngoại thành gặp tình trạng này nặng hơn.
Thậm chí nhiều chủ phương tiện.
Phải giảm hẳn tốc độ mới có thể quan sát được đường.
Sáng nay đi thì sương mù mù mịt.
Mà tất cả các xe nó đều đi chậm.
Đi đường thì thấy cảnh sát giao thông.
Thông đảm bảo.
Từ từ.
Thì hướng dẫn đầy đủ.
Tài xế là đi là tầm nhìn.
Nó hạn chế.
Thế nên.
Là chúng tôi đi.
Hết sức cẩn thận trong cái lĩnh vực.
Khoảng cách an toàn.
Tôi thấy là từ ở dưới khuất.
lên trên này
Ở dưới Linh Đàm lên trên.
ngã ba ngã bảy
các anh đứng bố trí lực lượng
và đứng giảm xếp
để giao thông được lưu chuyển
các ngã ba ngã bốn
Vậy là các anh.
Đứng nói chung.
Là bố trí lực lượng.
Và đứng dàn xếp để giao.
kết hợp vào để điều kiện giao thông
Tư, những cái điểm giao cắt thì đều được các lực lượng cảnh sát giao thông với các cái bộ ngành khác nữa là kết hợp vào để điều tiết giao thông rất là thuận lợi.
Tình trạng sương mù.
Có thể sẽ ảnh hưởng trực tiếp.
Đến phương tiện lưu thông.
Nhất là vào những ngày giáp Tết.
Mật độ phương tiện đông.
Và trên những tuyến cao tốc.
Thì hiện tượng này rất nguy hiểm.
Các chủ phương tiện.
Người điều khiển phương tiện.
Cần chấp hành nghiêm sự điều tiết.
Của lực lượng cảnh sát giao thông.
Và giảm tốc độ để kịp thời phản ứng.
Khi có tình huống bất ngờ xảy ra.
Vâng, cũng do thời tiết xấu.
Sương mù dày đặc.
Thì đã khiến cho các chuyến bay.
Đi và đến cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Vào sáng ngày hôm nay.
Không thể cất hạ cánh.
Cụ thể là có 9 chuyến bay.
Phải chuyển hướng hạ cánh.
Tại sân bay dự bị.
ba mươi bảy chuyến bay có lịch trình
Đến cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Không thể hạ cánh.
năm mươi bốn chuyến bay dự kiến
Khởi hành từ Nội Bài.
Phải lùi thời gian cất cánh.
Để chờ thời tiết tốt hơn.
Đại diện Cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Cho biết sân bay đã kích hoạt.
Phương thức điều hành.
Trong điều kiện tầm nhìn hạn chế.
Để đảm bảo an toàn hàng không.
Thì tổ lái chuyến bay.
Phải tuân thủ chặt chẽ.
Quy trình khai thác.
Nhanh chóng chuyển hướng.
Máy bay hạ cánh.
Tại sân bay dự bị.
Khi mà không thể hạ cánh.
Tại sân bay chính thức.
Theo kế hoạch.